Công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đang tập trung điều tra việc một số tiệm kinh doanh vàng bạc tại các địa phương như Quảng Ninh, Hải Phòng, Hà Nội bị lừa mua bán vàng giả do Trung Quốc sản xuất.
Loại vàng này được sản xuất rất tinh vi, dùng máy đo tuổi vàng như thông thường không thể phát hiện được. Chỉ khi phân kim mới phát hiện vàng thực tế chỉ chiếm tỷ lệ khoảng 30.
Trước đó, sáng 28 tháng 10, một thanh niên đến cửa hàng vàng tại khu 6, phường Giếng Đáy, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, chào bán miếng vàng nguyên liệu trọng lượng khoảng 3 cây vàng.
Hai bên thỏa thuận mua bán số vàng trên với giá 115 triệu đồng.
Tuy nhiên, cách đó ít ngày, anh Đông, chủ cửa hàng đã được cảnh báo về hình thức lừa đảo này, lại thấy đối tác có biểu hiện bất thường nên giữ người thanh niên này và báo công an.
Chủ một cửa hàng mua bán vàng bạc tại tỉnh Quảng Ninh cho biết, những miếng vàng giỏm này được sản xuất bằng công nghệ tinh vi, trộn một loại bột lạ vào vàng nóng chảy.
Bột này sau đó chìm trong vàng. Khi đưa vào máy thử thì vàng đủ tuổi đạt trên 99.
Ngay cả người buôn bán vàng lâu năm có kinh nghiệm cũng chưa chắc phát hiện được.
Cơ quan công an cảnh báo người dân cần nâng cao cảnh giác trong việc phát hiện và tố giác loại tội phạm này.